Lưu hành, không có giấy phép nhập khẩu tại thời điểm kiểm tra. Làm việc bước đầu với lực lượng chức năng, chủ hàng khai nhận đã đặt mua toàn bộ số hàng hóa trên thông qua mạng xã hội Facebook về để bán lại cho người tiêu dùng.
Hiện tại lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số hàng hóa nêu trên để tiến hành xác minh, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh việc tiêm vaccine phòng COVID-19 thông thường, ngày 26 tháng 3, gói tiêm kháng thể đơn dòng Evusheld đã bắt đầu được triển khai tiêm tại Việt Nam.
Theo đó, để đa dạng nguồn cung thuốc phòng và điều trị COVID-19, ngày 2 tháng 3 năm 2022, Bộ Y tế đã cấp phép nhập khẩu thuốc Evusheld đáp ứng nhu cầu điều trị đặc biệt của cơ sở khám chữa bệnh.
Theo Cục Y tế Bộ Y tế, cho đến nay, Evusheld đã được cấp phép lưu hành trong tình trạng khẩn cấp tại một số quốc gia như Mỹ, Pháp, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Bahrain.
Evusheld là thuốc, không phải vaccine, không chỉ định dùng thay thế.
Cho vaccine phòng covid mười chín đối với những trường hợp có thể tiêm được vaccine.
Theo Cục Y tế Bộ Y tế, hiện Evusheld chưa được cấp phép sử dụng ở những đối tượng đang điều trị COVID-19 hoặc dự phòng sau phơi nhiễm SARS-CoV-2 ở những người đã tiếp xúc với người nhiễm.
Tại Việt Nam, Evusheld được cấp giấy phép nhập khẩu để sử dụng trong cơ sở khám chữa bệnh.
Người bệnh phải được cơ sở khám chữa bệnh thông tin về tình trạng hồ sơ cấp phép của thuốc.
Và cơ sở chỉ được sử dụng thuốc khi có sự đồng ý của bệnh nhân hoặc người nhà của bệnh nhân.
Bản chất Evusheld gồm một liều kháng thể đơn dòng Tixagevimab và một liều kháng thể đơn dòng Cilgavimab.
Việc sử dụng thuốc cần phải được bác sĩ đánh giá thỏa đáng và sàng lọc chặt chẽ trước khi được xác định là đối tượng sử dụng phù hợp.
Một liều thuốc được chỉ định để dự phòng mắc bệnh COVID-19 trong thời gian ít nhất 6 tháng.
Với các dữ liệu hiện có.
Cho người lớn và trẻ em từ 12 tuổi có cân nặng từ 40 kg trở lên.
Với các điều kiện không đang nhiễm SARS-CoV-2, không có tiếp xúc với người nhiễm SARS-CoV-2.
Được xác định và phải thuộc một trong các trường hợp có suy giảm miễn dịch mức độ vừa đến nặng do một tình trạng bệnh lý.
Hoặc sử dụng các thuốc hoặc phác đồ điều trị ức chế miễn dịch.
Và có khả năng không tạo được đáp ứng miễn dịch thỏa đáng đối với vaccine COVID-19.
Không thể tiêm bất kỳ loại vaccine covid mười chín nào.
Hiện có vì có tiền sử xảy ra tác dụng ngoại ý nghiêm trọng.
Ví dụ như dị ứng nặng với bất kỳ thành phần nào của vaccine COVID-19.
Cụ thể, các trường hợp này bao gồm những người đang điều trị khối u.
Bệnh huyết học ác tính, ghép tạng, ghép tế bào gốc tạo máu.
Bị suy giảm miễn dịch nguyên phát, mắc HIV chưa được điều trị hoặc bệnh đang tiến triển.
Điều trị tích cực bằng thuốc kháng viêm, corticosteroid liều cao.
Những người không thể tiêm vaccine covid.
19 vì dị ứng với thành phần vaccine.
Trước những cảnh báo nguy hiểm của biến thể phụ BA2 của Omicron.
Nhiều người đang đặc biệt quan tâm đến mức độ lây nhiễm của biến thể này.
Theo hai nghiên cứu mới đây, người được bảo vệ tốt nhất trước biến thể phụ BA2 của Omicron.
Là người đã tiêm mũi cơ bản, đã tiêm mũi tăng cường và từng mắc COVID-19.
Hiện vẫn chưa biết rõ khả năng miễn dịch với biến thể Omicron.
Có thể kéo dài bao lâu và tốt đến mức nào.
Nhưng một số nghiên cứu trong phòng thí nghiệm với các mẫu máu nhiễm BA1.
Cho thấy khả năng bảo vệ suy giảm trước BA2.
Một nghiên cứu công bố trên tạp chí New England Journal of Medicine ngày 16 tháng 3 cho thấy rằng.
Người dễ bị tổn thương nhất trước biến thể BA2 là người chưa tiêm vaccine và chưa nhiễm BA.
Mũi tăng cường dường như hữu ích trong việc tăng lượng kháng thể trước cả hai biến thể BA1 và BA2.
Đối với những người chưa từng mắc covid mười chín.
Người được bảo vệ tốt nhất trước BA2 là người đã tiêm mũi cơ bản.
Đã tiêm mũi tăng cường và đã từng mắc covid mười chín.
Nhìn chung, những người đã tiêm vaccine trong nghiên cứu trên và từng nhiễm được cho là BA1.
Có lượng kháng thể chống BA2 cao gấp hơn 3 lần so với bất kỳ trường hợp nào khác.
Các nhà nghiên cứu kết luận rằng điều đó cho thấy có một khả năng miễn dịch tự nhiên chéo.
Ở một mức độ nào đó chống BA1 và BA.
Ba 2.
Câu hỏi còn bỏ ngỏ là khả năng bảo vệ của mũi tăng cường sẽ giảm đi nhanh đến mức nào.
Một nghiên cứu quy mô lớn hơn dựa trên dữ liệu của những người đã tiêm phòng.
Và đã mắc COVID-19 trên cả nước Qatar, công bố trên mạng ngày 22 tháng 3 cho thấy.
Khả năng bảo vệ tốt nhất trước nguy cơ nhiễm Omicron, biến thể BA1 hoặc BA2.
Là từng mắc COVID-19 và tiêm mũi tăng cường gần đây.
Nghiên cứu phát hiện ra rằng từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022.
Tại Qatar, người từng mắc COVID-19 giảm 46% nguy cơ nhiễm BA2.
Con số này là 54% đối với người đã tiêm phòng đủ các mũi cơ bản và một mũi tăng cường gần đây.
Những người có miễn dịch lai gồm tiêm hai mũi vaccine và mắc covid mười chín trước đó.
Giúp giảm 55% nguy cơ tái nhiễm.
Con số này lên tới 77% đối với người đã có miễn dịch lai, cộng thêm mũi vaccine tăng cường gần đây.
Thưa quý vị, Trung Quốc dường như đang mắc kẹt trong thế tiến thoái lưỡng nan.
Trước việc có hay không từ bỏ Zero Covid.
Liệu trong thời gian tới, cường quốc này sẽ có lựa chọn như thế nào để đối phó với dịch bệnh?
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.
kênh ghiền mì gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn